Nắng nóng kéo dài trong những ngày vừa qua đã gây ra những ảnh hưởng không nhỏ tới ngành nông nghiệp của nước ta.
Hàng nghìn hecta lúa trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa bị thiếu nước.
Trong đó thì có tới hàng trăm hectare bị khô hạn nặng, có nguy cơ mất trắng.
Diện tích lúa ảnh hưởng nặng nề do nắng hạn chủ yếu thuộc vùng đất cát biển ven các xã Phú Lâm, Phú Sơn, Tân Trường, huyện Tĩnh Gia.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Tĩnh Gia cho biết, huyện đang vận dụng mọi biện pháp tưới để cứu số diện tích này.
Nhưng rất khó khăn vì hệ thống canh mương, ao hồ đã cạn.
Diện tích vụ này của huyện khoảng 6 hectare, hiện 400 hectare đã không còn nước tưới.
Lúa tại 400 hectare này sẽ mất trắng nếu trong những ngày tới không có mưa.
Theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn Thanh Hóa, từ 21 đến ngày 30 tháng 6.
Khu vực tỉnh Thanh Hóa nắng nóng sẽ tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Người dân cần chủ động kế hoạch sử dụng nguồn nước để phục vụ sinh hoạt.